Tòa nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 11 bị cáo về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tuyên phạt tổng cộng 121 năm tù giam.
Trong đó, đối tượng cầm đầu là Lê Thành Lợi, chú thành phố Quy Nhơn, lãnh án 28 năm tù.
10 bị cáo còn lại lệnh án từ 2 năm 6 tháng tù đến 20 năm tù.
Theo cáo trạng vào ngày chín tháng 5 năm 2021, Công an tỉnh Bình Định kiểm tra phát hiện.
Và bắt quả tang tại khách sạn Valas, đường Đặng Thai Mai, thành phố Quy Nhơn.
Tám đối tượng đang sử dụng ma túy, trong đó có Lê Thành Lợi, thu giữ khoảng 230 gam ma túy.
Đồng thời thu giữ trong cốp xe của Lợi trên 570 gam ma túy.
Lợi khai nhận mua số ma túy từ tp hcm về Quy Nhơn bán lại cho nhiều đối tượng khác.
Từ đó hình thành đường dây mua bán trái phép chất ma túy lớn nhất từ trước đến nay tại Bình Định.